Tại Bình Định, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quy Nhơn đang làm rõ vai trò của các đối tượng sử dụng ma túy tại quán karaoke để có căn cứ xử lý theo pháp luật.
Vào ngày 27 tháng 1, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bình Định phối hợp với đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Quy Nhơn kiểm tra quán karaoke Thanh Trực ở số nhà 829 đường Hùng Vương thuộc địa bàn phường Nhơn Phú.
Lực lượng công an phát hiện tại phòng số 7 có 9 đối tượng thanh niên gồm 6 nam 3 nữ có biểu hiện sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, có đến 8 đối tượng dương tính ma túy.
Tại phòng hát và nhà vệ sinh khép kín trong phòng này, cơ quan chức năng phát hiện một túi ni lông chứa chất ma túy và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Một đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá, ba đối tượng đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Thị La, Nguyễn Bá Hải và Trần Văn Phong, trú tại phường Em Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày mười tháng 1, Phong liên hệ với La để mua một bánh heroin với giá 230 triệu đồng.
Thời điểm này La đang ở tại thành phố Buôn Ma Thuột và đã điện thoại cho một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch ở tỉnh Nghệ An đặt mua được một bánh heroin.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột để giao cho La.
Với tiền công là 10 triệu đồng. Tuy nhiên, khi các đối tượng vừa giao xong ma túy thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong ở trường E Tam, lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong có chứa gần 40 gam ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp và 5 điện thoại di động.
Thưa quý vị, theo nhận định của lực lượng công an tỉnh Ninh Bình, vào dịp cuối năm, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật có những diễn biến phức tạp khó lường.
Vì vậy, công an toàn tỉnh đã đồng loạt ra quân, triển khai đồng bộ quyết liệt nhiều kế hoạch, phương án đấu tranh trấn áp các loại tội phạm nhằm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Kết quả bước đầu đáng được ghi nhận.
Đến phòng cảnh sát hình sự những ngày cuối năm, không khí hối hả của từng cán bộ chiến sĩ đang cố gắng hết sức mình vì một mục tiêu là ngăn ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, ổn định địa bàn.
Tập thể lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã triển khai quán triệt tới từng cán bộ chiến sĩ về nhiệm vụ, phương án và biện pháp đấu tranh với các chuyên án, đánh mạnh vào các loại tội phạm và tệ nạn xã hội phát sinh trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Phòng Cảnh sát hình sự đã triển khai các kế hoạch đến toàn thể cán bộ chiến sĩ và giao chỉ tiêu cụ thể đến các đội công tác. Đấy, trên cơ sở đó, các đội công tác phân công trinh sát nắm tình hình, chắc tình hình địa bàn, rà soát lên danh sách các loại đối tượng.

Các lực lượng phối hợp chặt chẽ với chính quyền, cơ quan, doanh nghiệp, đẩy mạnh thông tin tuyên truyền, thường xuyên thông báo tình hình, phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm, nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của người dân, hạn chế sơ hở để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Cùng với công tác tuyên truyền, lực lượng công an trong tỉnh đã chủ động tăng cường lực lượng xuống cơ sở, triển khai đồng bộ các biện pháp nắm bắt tình hình, quản lý chặt chẽ di biến động của các đối tượng bất mãn, các đối tượng hình sự, ma túy.
Đồng thời làm tốt công tác đăng ký, quản lý tạm trú, tạm vắng, quản lý các ngành nghề kinh doanh có điều kiện. Để thực hiện tiếp theo cái nhiệm vụ, đặc biệt là những ngày trước, trong và sau Tết Nhâm Dần năm 2022 chuẩn bị đến, thì phòng cảnh sát hình sự.
Với công an các huyện, thành phố chỉ đạo hệ lực lượng cảnh sát hình sự nắm chắc tình hình địa bàn và quản lý chặt chẽ các loại đối tượng, không để bị động đột xuất bất ngờ.
Chỉ trong những ngày đầu ra quân, với sự vào cuộc đồng bộ của toàn lực lượng, đã điều tra khám phá 8 vụ, bắt 26 đối tượng vi phạm pháp luật, phá 2 chuyên án, bắt 3 đối tượng có hành vi cho vay nặng lãi, tín dụng đen.
Một vụ ba đối tượng tổ chức đánh bạc công nghệ cao qua các trang mạng với số tiền giao dịch bước đầu hơn 80 tỷ đồng.
Thu giữ hai xe ô tô, 30 điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Và một vụ mua bán người qua hình thức môi giới gái mại dâm và phục vụ khách hát karaoke.
Qua đợt tấn công này, với những kết quả ban đầu đã đạt được của tập thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình đã được chính quyền và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Về cái việc là đảm bảo cho an ninh, cho người dân để an tâm để phát triển kinh tế.
Cũng như thế là cái đảm bảo cái sự pha chạm của xã hội.
Cũng như thế là cái tai tệ nạn thì chúng tôi thấy là chúng tôi rất an tâm và giảm được rất nhiều.
Thì cái đấy là cái việc mà người dân chúng tôi thấy là rất là an tâm.
Từ nay đến hết năm là thời điểm các đối tượng xấu lợi dụng sự chủ quan, mất cảnh giác của người dân và các cơ quan đơn vị để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, đánh nhau, gây rối trật tự công cộng và những diễn biến phức tạp khó lường khác.
Vì vậy, cùng với quyết tâm của lực lượng công an thì rất cần sự tham gia phòng chống.
Tố giác tội phạm của người dân để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người, Lò Văn Lâm trú tại huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 27 tháng 12 năm 2021, Lò Văn Lâm đi từ vùng dịch trở về địa phương nhưng không đến cơ sở y tế để khai báo, không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo đúng quy định.
Lâm đã đi đến nhiều địa phương và tiếp xúc nhiều người.
Hậu quả đã làm lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín cho hai người khác.
Căn cứ vào kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai đã ra quyết định khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã Trường Bằng, huyện Quỳnh Nhai.
Khởi tố bị can đối với Lâm để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tin an ninh trật tự, đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Thị La, Nguyễn Bá Hải và Trần Văn Phong trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày mười tháng 1, Phong liên hệ với La để mua bánh heroin với giá 230 triệu đồng.
thời điểm này la đã bị bắt giữ
La đang ở tại thành phố Buôn Ma Thuột và đã điện thoại cho một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch ở tỉnh Nghệ An đặt mua được một bánh heroin.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột để giao cho La với số tiền công là 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi các đối tượng vừa giao xong ma túy thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong ở phường Ea Tam, lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông bên trong chứa gần 40 gram ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp, 5 điện thoại di động.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh Lào Cai về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã tập trung lực lượng, phương tiện, triển khai quyết liệt, đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Sau gần 2 tháng đấu tranh, lực lượng chức năng đã triệt phá nhiều chuyên án lớn, thu giữ gần trăm bánh heroin và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Giàng A Sáng, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, một đối tượng mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt giữ khi đang vận chuyển 22 bánh heroin đi tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 25 tháng 12 năm 2021, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã triệt phá thành công chuyên án thu giữ 40 bánh heroin, bắt 3 đối tượng cũng về hành vi buôn bán vận chuyển ma túy.
Từ những vụ án trên cho thấy số lượng ma túy được vận chuyển qua địa bàn.
Tỉnh Lào Cai ngày càng gia tăng trong thời gian qua. Trong quá trình triệt phá cũng như là bắt giữ thì lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thì gặp rất nhiều khó khăn. Thứ nhất là về phương thức thủ đoạn của các đối tượng rất là tinh vi. Thứ hai là cái quá trình mà các cái đối tượng thực hiện thì di chuyển thì rất.
Rất là manh động, thường xuyên thay đổi các phương tiện. Thứ hai là về thay đổi về thời gian cũng như là quá trình đi lại của các đối tượng thì khiến chúng tôi khó xác định được cái thông tin cụ thể của các đối tượng.
Lợi dụng địa hình hiểm trở, sự cả tin, trình độ dân trí thấp của các đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao.
Từ đó có sự câu kết với nhóm người Lào, Trung Quốc và một số tỉnh khác hình thành các đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vì thế từ nhiều năm nay.
Lào Cai được xác định là địa bàn trung chuyển ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam và ngược lại.
Sau gần 2 tháng triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt giữ hơn 10 vụ, 12 đối tượng, hơn 100 bánh heroin cùng nhiều tăng vật.
Dự báo tình hình năm 2022 diễn biến càng phức tạp.
Bộ Công an cũng xác định cái tuyến Tây Bắc là cái tuyến trọng điểm về tình hình tội phạm về ma túy.
Các đối tượng sang bên thâm nhập cái đường dây ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam, ở bên Lào, ở Myanmar.
Thế rồi là các nước khác thâm nhập qua địa bàn, và địa bàn Lào Cai là một cái địa bàn trung chuyển về tình hình ma túy.
các đối tượng thường lợi dụng các loại xe tải hoặc là các loại vận chuyển hàng hóa những xe lục xanh là cất dấu ma túy với thuật ẩn rất tình vi
Hoặc là các loại vận chuyển hàng hóa, những xe luồng xanh là cất giấu ma túy với thủ đoạn rất là tinh vi.
Trước những diễn biến phức tạp với những thủ đoạn tinh vi khó lường đã đặt ra cho lực lượng công an nhiều khó khăn thử thách.
Các đối tượng tội phạm sẵn sàng chống trả quyết liệt khi bị lực lượng chức năng vây bắt.
Song dù có nguy hiểm gian nan, các anh, những người lính ma túy vẫn luôn sẵn sàng chiến đấu để bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.

những xe tải hoặc là các loại vận chuyển hàng và nhiệm vụ mới phải phấn đấu
Bởi trong lòng các anh luôn khắc ghi chân lý, công an nhân dân vì nhân dân phục vụ, quyết tâm đẩy lùi cái xấu ra khỏi xã hội để mùa xuân yên bình trọn vẹn đến với mọi nhà.
Bất chấp quy định pháp luật, vì lợi nhuận, các đối tượng vẫn cố tình mua bán, tàng trữ pháo nổ, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán.
Vào ngày 27 tháng 1, Tòa án Nhân dân huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử lưu động và tuyên.
Phạt bị cáo Đinh Quang Đạt, trú tại xã Tam Dị, huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang, 30 tháng tù về tội buôn bán hàng cấm.
Theo cáo trạng vào ngày 8 tháng 12 năm 2021, Đinh Quang Đạt được một đối tượng hỏi mua 30 mét pháo nổ.
Nên đã đồng ý vào mạng internet đặt mua, sau đó đem về bán lại với giá 1,1 triệu đồng một mét.
Quá trình Đạt vận chuyển pháo nổ đem bán thì bị lực lượng công an kiểm tra.
Đối tượng mua đã kịp chạy thoát, Đạt bị bắt với 23,6 kg pháo nổ.
Tại phiên tòa, bị cáo Đạt thừa nhận biết pháp luật cấm buôn bán pháo nổ nhưng vì mục đích kiếm lời nên bị cáo vẫn buôn bán.
Hội đồng xét xử nhận định mặc dù bị cáo nhận thức được việc buôn bán pháo nổ là hành vi bị nghiêm cấm.
Nhưng vì mục đích lợi nhuận mà vẫn cố tình thực hiện nên phải xử lý nghiêm và tuyên phạt bị cáo 30 tháng tù về tội buôn bán hàng cấm.
Thưa quý vị, càng cận Tết Nguyên đán, sức mua của thị trường tăng cao nên nhu cầu nguồn vốn để sản xuất.
Kinh doanh và tiêu dùng của người dân cũng tăng theo.
Trong khi đó thì một bộ phận người dân gặp khó khăn trong việc tiếp cận nguồn vốn tín dụng của nhà nước.
Đây là cơ hội để các đối tượng cho vay lãi nặng theo kiểu tín dụng đen gia tăng hoạt động.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Mặc dù các thủ đoạn của loại tội phạm này thì không mới nhưng mà khiến nhiều người phải rơi vào cảnh.
Trả mãi không hết nợ, thậm chí còn bị đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Đây là đối tượng Ngô Hoàng Phúc, chú phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng từ 30% đến hơn 60% một tháng trên địa bàn thành phố thời gian qua.
Thời gian vừa qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã liên tục ra quân để phát hiện và ngăn chặn kịp thời các đối tượng và đường dây cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Với thủ tục nhanh gọn, dễ vay, người dân chỉ quan tâm làm sao có được tiền sớm nhất để rồi rơi vào vòng luẩn quẩn, lãi chồng lãi khi nào không biết.
Từ đây nguy cơ gây mất an ninh trật tự luôn hiện hữu.
Tâm lý của người cho vay người ta sợ, cho nên phải động viên và đồng thời phải tiếp cận rất khó khăn.
khi mà tiếp cận khi động viên được để người ta trình bày thì đó là hợp tác của cơ quan điều tra để mà xử lý ra được các đối tượng này

Trong thời gian đến sẽ còn nhiều cái đối tượng khác, không chỉ những đối tượng ở trong thành phố của chúng ta mà những đối tượng ở tỉnh khác cũng sẽ vào thành phố để hoạt động. Do đó với cái mong muốn là thành phố Đà Nẵng là thành phố yên bình, chúng ta sẽ cố gắng không để các loại tội phạm.
Thủ đoạn của các đối tượng cho vay nặng lãi không mới nhưng vẫn tác động rất lớn đến đời sống người dân.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự khu vực.
Nhằm ngăn ngừa hoạt động này vươn vòi bạch tuộc.
Thì người dân cần báo ngay với cơ quan công an khi thấy các dấu hiệu nghi vấn để tránh rơi vào bẫy tín dụng đen của các đối tượng.

Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Cô gái điều khiển xe máy đâm vào người đàn ông đi bộ qua đường khiến hai người nguy kịch.
Khoảng 19 h 30 phút, chiếc xe máy do cô gái tên Mai trú tại tỉnh Bình Phước điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 14 hướng đi từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn ấp 4 xã Đồng Tiến bất ngờ tông vào ông Nguyễn Văn Giáp trú tại huyện Đồng Phú.
Đang đi bộ từ bên phía tay phải của xe máy qua đường.
Cú tông mạnh khiến cả cô gái điều khiển xe máy và ông Giáp bị văng lên phía trước nhiều mét.
Bất tỉnh và được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Công an tỉnh Điện Biên vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng về hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy, thu 2 kg ma túy đá.
Đối tượng là Cà Văn Tiến, trú tại bản Ly Xôm, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Cà Văn Tiến được anh họ là Lường Văn Quyền trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Thuê vận chuyển số ma túy trên với số tiền là 20 triệu đồng.
Mang đến khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh và tỉnh Bắc Giang giao cho hai đối tượng hiện chưa rõ danh tính.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và củng cố hồ sơ vụ án theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phá thành công chuyên án đưa ma túy.
Từ cửa biên giới Việt Lào về tỉnh Đắk Lắc tiêu thụ.
Năm đối tượng đã bị bắt giữ cùng tăng vật là ba bánh heroin.
Các đối tượng Trần Anh Tuyền, Đồng Văn Hưng, chú thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk và Phạm Văn Hải.
Chú tỉnh Gia Lai, bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai đã mua ba bánh heroin.
Ở huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa của đối tượng Phạm Bá Nhon mang về huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk để tiêu thụ.
Sau đó đã bán cho Nguyễn Văn Hải, chú xã Cư Ca Vô, huyện Crong Búc một bánh heroin.
Hai bánh heroin còn lại chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ hai đối tượng Nhon và Nguyễn Văn Hải.
Sau khi mà có cái mối giới thiệu mua ma túy ở trong Đắk Lắk thì tôi liên hệ với anh Nhon.
Tôi nhờ anh Nhon là tìm mua dùm cho tôi ba bánh heroin.
Tôi nhờ anh Nhon là mua cho tôi với giá là 130 triệu một bánh.
Khi mà mang vào trong Đắk Lắk này thì giao cho người ta là 250 triệu một bánh.
Khi anh Tuyền giao tiền cho tôi 390 triệu, nhờ tôi đi mua lấy ba bánh heroin.
Tôi lên biên giới Việt Lào, tôi mua được ba bánh heroin là giá 125 triệu một bánh.
Khi tôi lấy được là tôi về giao cho anh Tuyển.
Các đối tượng trong đường dây ma túy trên đều có tiền án liên quan đến mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan trong chuyên án này.
Nhận được tin báo về việc có kẻ gian cắt trộm 30 tấm lưới B40 bằng thép trắng mạng kém.
Dùng làm hàng rào bảo vệ hành lang an toàn đường cao tốc Cao Bồ Mai Sơn thuộc xóm Đông, xã.
Khánh Hòa, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Công an tỉnh Ninh Bình đã vào cuộc và bắt giữ Vũ Văn Trình, chú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Bản thân Trình là người nghiện ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Văn Trình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài ra, qua điều tra mở rộng, lực lượng công an còn xác định đêm ngày 19 tháng 1.
Đối tượng sử dụng kìm cộng lực cắt 37 tấm thép B40 thuộc đoạn đường cao tốc Cao Bồ Mai Sơn thuộc địa phận xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển pháo nổ trái phép vừa bị công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước phát hiện và truy bắt thành công.
Tăng vật gồm 50,5 kg pháo nổ.
Trước đó vào khoảng 18 h tối ngày 22 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an thị xã Phước Long, công an phường Long Phước, xã Phước Tín.
Phát hiện xe ô tô đang lưu thông trên đường dt 759 có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng xe kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, Huỳnh Văn Phúc là người điều khiển xe chở theo Nguyễn Tấn Anh Khoa.
Qua kiểm tra phát hiện cốp xe ô tô chứa hai thùng giấy cắt tông chứa 20 hộp pháo nổ với tổng trọng lượng là 24,5 kg.
Tiếp đó vào lúc 19 h 30 phút tối cùng ngày, đối tượng Phạm Nhật Hồng Đăng điều khiển xe máy lưu thông trên trục đường DT 741 thuộc khu phố 4 phường Long Phước, thị xã Phước Long với nhiều nghi vấn.
Thấy lực lượng tuần tra, đối tượng đã phóng xe với tốc độ cao hỏng tẩu thoát.
Các lực lượng đã đuổi theo bắt được đối tượng cùng số tăng vật là 18 hộp pháo nổ trọng lượng 26 kg.
Thưa quý vị, thuốc điều trị COVID-19 đang trở thành một mặt hàng hot được nhiều người săn lùng.
Và mặc cho nguồn gốc và chất lượng thực sự của các sản phẩm này không có ai đứng ra đảm bảo.
Và đến thời điểm hiện tại, Bộ Y tế vẫn chưa cấp phép nhập khẩu và lưu hành các loại thuốc điều trị COVID-19 trên thị trường.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên antv.
Không khó để tìm những chợ thuốc trên không gian mạng như thế này.
Đủ các loại thuốc điều trị COVID-19, trong đó có mặt hàng hot nhất là Monupiravir, được quảng bá xuất xứ ở Ấn Độ hoặc Mỹ.
Tuy nhiên, về chất lượng thì không thể kiểm chứng.
Thì Thuốc của anh là xuất xứ như nào anh? Đúng rồi. Cái này của em là hàng nội địa, xách tay thì Ấn về, có mà vạch chỉ định đầy đủ, nguồn gốc rõ ràng. À, thế giá thì bao nhiêu một hộp ạ? Giá bây giờ bọn em đang bán lẻ là 1,3 triệu một hộp. Hướng dẫn sử dụng như nào anh? Chỉ có dương tính mình mới uống nha, còn mà F1 thì mình uống cái loại mà hàng Nga đó, hàng Nga là cái loại mà để mà phòng tránh đó. Không chỉ giao bán với giá cao, những người bán thuốc cũng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để tránh bị kiểm tra, phát hiện từ cơ quan chức năng.
Bạn bán thuốc điều trị COVID-19 là giá như nào bạn nhỉ?
Bên bạn có số lượng lớn không?
Nhưng mà cái hàng này là thuốc xách tay hay là như thế nào bạn?
Dạ đúng rồi, đúng rồi chị.
nó là tương kết nhau với chị chứ

Chị chứ một tên thì đâu có nhiều loại được đâu. À. Chị nhắn tin vô Zalo đi, em gửi cho chị coi.
Tạo qua các trang mạng, nhiều địa chỉ còn giới thiệu các loại thuốc kháng virus dạng viên và dạng siro dùng được cho trẻ em từ 6 đến 12 tuổi.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Các loại thuốc uống để ức chế virus cho đến nay vẫn chưa có kết quả rõ ràng và bản thân các nghiên cứu còn mâu thuẫn với nhau.
Người dân mà tự mua và tự uống không theo hướng dẫn của nhân viên y tế thì nó sẽ xảy ra các tình huống.
Thứ nhất là người ta sẽ uống khi chưa cần thiết.
Ví dụ như là có một số người nghĩ rằng cái bình thường mỗi ngày uống một viên thì sẽ phòng là không bị lây nhiễm.
Cái điều đấy thì nó gần như là nó chưa có chứng nghiên cứu nào chứng minh được các cái thuốc có cái tác dụng như vậy.
Thứ hai là dùng không đúng cái chỉ định.
Thì đôi khi.
Bất cứ một cái thuốc nào thì nó đều có những cái tác dụng tốt mà mình mong muốn.
Nhưng nó cũng có những tác dụng phụ mà mình không mong muốn.
Thế nếu như chúng ta mà chỉ định không đúng thì đôi khi cái tác dụng không mong muốn ấy nó còn lớn hơn cả cái tác dụng mình mong muốn.
Tức là gì, tác hại của nó gây ra còn lớn hơn ích lợi của nó đem lại.
Thế cho nên luôn luôn khi mà chỉ định thuốc thì người thầy thuốc phải cân nhắc xem cái ích lợi của cái thuốc ấy đem lại.
Nó phải vượt trội so với nguy cơ của thuốc ấy gây ra.
Bên cạnh đó, các thuốc điều trị COVID-19 thì một số thuốc đã có tác dụng nghiên cứu rất lớn, chứng minh là hiệu quả rất tốt.
Nhưng được sử dụng trong giai đoạn điều trị nặng về sau như corticoid, kháng đông, phục hồi.
Còn các loại thuốc để ức chế virus dùng trong giai đoạn sớm, cho đến nay, hiệu quả chắc chắn chỉ có kháng thể đơn dòng.
Thế nhưng, bắt buộc phải tiêm truyền tại bệnh viện chứ không tiêm truyền tại nhà.
Vì rằng các nghiên cứu nó còn rất nhỏ cho nên người ta vẫn phải đợi các nghiên cứu lớn hơn.
Và vì vậy cho nên các thuốc ấy hầu hết các nước đều phê duyệt ở dạng phê duyệt có điều kiện hoặc là phê duyệt khẩn cấp, tức là dùng thử.
Theo tôi được biết là một số thuốc đã từng được nhiều nước phê duyệt dùng thử, sau đó thì họ lại rút, họ không cho dùng nữa.
Bởi vì những nghiên cứu sơ bộ của họ cho thấy là nó không đạt được cái kỳ vọng như mong muốn.
Thế cho nên là cho đến bây giờ các loại thuốc mà dùng thử nghiệm như vậy thì đều vẫn được ngành y tế kiểm soát.
Chứ không chưa được cấp phép để mà lưu hành.
Đồng thời, các chuyên gia y tế cũng đưa ra lời khuyên về nhóm các thuốc không nên dự phòng, không nên tự điều trị, đó là thuốc kháng sinh, kháng viêm, kháng virus.
Mọi chỉ định điều trị của bác sĩ cần cá thể hóa và phù hợp với từng bệnh nhân, nên người dân hết sức lưu ý không tự tiện mua và dùng thuốc sẽ gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.